Ngày 6 tháng 12, Liên minh Hợp tác xã tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức lễ khai mạc tuần lễ trưng bày giới thiệu các sản phẩm tiêu biểu của các hợp tác xã.
Hội nghị trao đổi kinh nghiệm phát triển mô hình hợp tác xã kiểu mới và kết nối cung cầu sản phẩm năm 2019.
Chương trình với sự tham gia của 25 tỉnh thành phố khu vực phía Bắc.
Chương trình nhằm quảng bá, giới thiệu tiềm năng, thế mạnh các sản phẩm chủ lực của các hợp tác xã trong việc phát triển sản xuất gắn với chuỗi giá trị sản phẩm bền vững.
Và hợp tác hỗ trợ xúc tiến thương mại, qua đó tạo sự gắn kết, xây dựng mạng lưới tiêu thụ sản phẩm cho các đơn vị.
Góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh cho các hợp tác xã, doanh nghiệp, nhà phân phối trong khu vực.
Chương trình này diễn ra thì nó mang tính chất quảng bá rất là tốt.
Tôi rất là mong muốn là có rất nhiều những cái lễ hội này diễn ra để nhằm quảng bá thêm cái sản phẩm chè Tân Cương Thái Nguyên và chè Thái Nguyên nói chung.
Với tất cả các sản phẩm hàng trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Được nhiều người biết đến.
Bên cạnh những kết quả đã đạt được, 10 báo cáo tham luận gửi tới chương trình được các đại biểu thẳng thắn chỉ ra các khó khăn trong quá trình thực hiện.
Và phát triển mô hình hợp tác xã kiểu mới như các hợp tác xã yếu trong xây dựng kế hoạch, chiến lược sản xuất kinh doanh, thiếu thông tin chính thống về thị trường trong tình hình mới.
Vấn đề đầu tiên là chúng tôi tập trung đẩy mạnh cái tuyên truyền.
Đây là một trong những cái.
Cái giải pháp hàng đầu.
Để chúng tôi khắc phục những cái hạn chế khó khăn.
Vấn đề thứ hai là chúng tôi phải tập trung vào việc tháo gỡ các cơ chế chính sách.
Kinh nghiệm của các quốc gia trên thế giới cũng như kinh nghiệm Việt Nam cho thấy rằng.
Đối với cái khu vực hợp tác xã.
Chúng ta không thể không có cơ chế chính sách.
Chính phủ hỗ trợ.
Đây có thể nói là một cái tổng kết.
Cũng trong khuôn khổ chương trình, đại diện các hợp tác xã và doanh nghiệp, nhà phân phối đã tiến hành ký biên bản ghi nhớ thỏa thuận hợp tác giao thương giữa các đơn vị trong việc liên kết sản xuất và tiêu thụ sản phẩm.